Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung và nhắc lại.
Cho một số đối tượng. Thời gian tiêm bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 sắp tới.
Tùy theo nguồn cung ứng vaccine của Bộ Y tế. Thông tin này được Sở Y tế xác nhận.
Trong tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố về dự thảo kế hoạch tổ chức tiêm vaccine COVID-19.
Liều bổ sung và nhắc lại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với liều tiêm bổ sung, sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV đã được tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Ưu tiên người từ 50 tuổi trở lên. Đối với liều nhắc lại, tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 6 tháng, ưu tiên người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên, nhân viên y tế.
Lực lượng tuyến đầu chống dịch. Thời gian tiêm bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Tùy theo nguồn cung ứng vaccine của Bộ Y tế theo lộ trình cụ thể.
Tháng 12 năm 2021, tiêm cho người bệnh suy giảm miễn dịch đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng, từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022.
Tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng theo thứ tự ưu tiên.
Người bệnh suy giảm miễn dịch đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày, đảm bảo bao phủ liều nhắc lại.
Cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên sinh sống trên địa bàn thành phố vào cuối năm 2021.